Quý vị thân mến, những năm qua, lợi dụng tự do tín ngưỡng, lợi dụng sự nhẹ dạ, cả tin.
Trình độ dân trí còn thấp của một số bà con vùng đồng bào dân tộc thiểu số và miền núi.
Mà nhiều tổ chức tà đạo đã xuất hiện, rêu rao những luận điệu sai trái.
Truyền bá mê tín dị đoan, dẫn đến hàng loạt những hệ lụy đau lòng.
Đi theo tà giáo, nhiều bà con bỏ nương rẫy, bỏ các phong tục, tập quán truyền thống tốt đẹp của dân tộc mình.
Trước tình hình phức tạp đó, dưới sự lãnh đạo, chỉ đạo sát sao của các cấp đảng, chính quyền.
Nhiều địa phương đã coi đây là nhiệm vụ cấp thiết hàng đầu và bằng các biện pháp tích cực như vận động.
Tuyên truyền tới việc cùng ăn, cùng ở, cùng làm với bà con mà nhiều người đã ký cam kết.
Quyết tâm bỏ tà đạo, tập trung phát triển kinh tế, từ đó dần mang lại một cuộc sống bình yên cho các bản làng.
Tuy nhiên, ngay sau khi được thả, đối tượng đã tự phong mình là giáo chủ và ra mắt cái gọi là tín ngưỡng Dương Văn Mình.
Nhằm tập hợp lực lượng, lôi kéo đồng bào dân tộc Mông ly khai, lập nhà nước Mông tự trị do Dương Văn Mình đứng đầu.
Đến cuối năm 2021, Dương Văn Mình chết do bệnh tật. Tuy nhiên, các đối tượng chân rết thì vẫn tiếp tục lợi dụng các hoạt động tôn giáo.
Nhằm thần thánh hóa Dương Văn Mình để chống phá nhà nước, chia rẽ khối đại đoàn kết.
Có thể nói tà đạo Dương Văn Mình như cơn gió độc.
Rắc bao nỗi thống khổ đối với nhiều thế hệ người Mông, đẩy họ vào cuộc sống khó khăn cơ cực.
Vậy nên, việc đấu tranh xóa bỏ tổ chức Dương Văn Mình, giữ bình yên cho bản làng đã trở thành nhiệm vụ cấp thiết với nhiều địa phương vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Với ông Hoàng Văn Lý, sau một thời gian theo tà đạo Dương Văn Mình với những hứa hẹn.
Không làm vẫn có tiền tiêu và đến ngày sẽ được đi lên trời.
Tuy nhiên tiền đâu chẳng thấy, chỉ thấy cuộc sống gia đình ngày càng tiêu điều xơ xác.
Với sự vận động tích cực từ chính quyền địa phương, ông Lý đã từ bỏ tà đạo, quay về chí thú làm ăn, phát triển kinh tế.
Đến thăm gia đình ông Hoàng Văn Lý, ai cũng vui mừng khi thấy cuộc sống của ông đã khác xưa.
Nhờ các chính sách hỗ trợ của nhà nước, gia đình ông đã vay vốn để chăn nuôi, trồng trọt.
Trước là ở trên núi cơ.
Đấy cũng khổ, đi lại cũng khổ.
Làm ăn còn ăn củ mài này, ăn sắn này.
Bây giờ nhá, trừ là mình làm cái nghề thuốc này nữa là mình có kinh tế ít nữa.
Chăn lợn này, chăn trâu có chăn hết rồi.
Mỗi thứ là kéo một tí, mỗi thứ kéo một tí tiền nữa là lại.
Tập trung là nâng lên cái gia đình mình lại làm khá dần dần lên thôi.
Và nhà nước cũng quan tâm mình.
Bây giờ lại thấy là cuộc sống mình là hài lòng nhiều hơn như trước.
Khá hơn nhiều.
Căn nhà khang trang vừa được xây dựng, ông Lý cùng các thành viên trong gia đình không giấu được niềm vui.
Cũng như thể hiện sự tin tưởng với các chủ trương, chính sách, pháp luật của Đảng và Nhà nước.
Hiện nay, ngoài phát triển kinh tế, ông Lý còn là thầy thuốc nam mát tay của bản làng.
Khi tự mình nghiên cứu khôi phục lại nghề thuốc gia truyền và truyền dạy cho con cái trong gia đình.
Hiện tại bây giờ là cũng được Đảng, Nhà nước quan tâm và vay vốn tiền.
Để xây sửa nhà cửa này, để vay vốn để về cho nông thôn mình mua trâu bò này.
Để chăn nuôi giúp đỡ cho gia đình này là được Đảng, Nhà nước quan tâm.
Và hiện tại bây giờ là nhà em cũng là bố em cũng chữa bệnh. Đấy.
Nghề thuốc đông y của thuốc gia truyền của các cụ để lại.
Thì em cũng.
Cùng bố đi lên núi, đi lên rừng để đi chặt cây, đi lấy thuốc cùng bố.
Có thể thấy từ ngày bỏ tà đạo, ông Lý đã tìm lại được cuộc sống bình yên bên gia đình.
Cũng như được làm những việc mình yêu thích và có ý nghĩa với cộng đồng làng bản.
Võ Nhai là huyện miền núi của tỉnh Thái Nguyên, nơi đây có trên 70% đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống.
Trong đó có 12 xóm tập trung.
Khá đông đồng bào Mông với hơn 6.300 nhân khẩu.
Đã có một thời, vì tin vào những luận điệu hoang đường, mê tín dị đoan.
Mà nhiều người Mông bị lôi kéo đi theo tà đạo.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc kịp thời tích cực của chính quyền.
Mà đến nay Võ Nhai đã thành công xóa trắng tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình này thì xâm nhập vào địa bàn của huyện Võ Nhai cũng cách đây cũng hơn khoảng 20 năm rồi.
Nhưng vừa rồi là.
Với sự quyết liệt từ trung ương cho đến địa phương thì chúng tôi đã xóa bỏ trong tháng 10 năm 2000.
Cho nên là cũng dần dần cũng phải tuyên truyền vận động.
Như vừa qua là chúng tôi cũng đã đi thăm hỏi rồi tặng quà rồi động viên.
Và một số gia đình đã từ bỏ hẳn và chuyển sang hình thức là sinh hoạt tôn giáo theo đạo Tin Lành.
Và hiện nay thì cái số này thì cũng không có hoạt động gì.
Đáng chú ý nữa, nhưng riêng về công tác an ninh thì chúng tôi tiếp tục là nắm tình hình, đồng thời là tuyên truyền vận động là chính.
Để coi như người ta nhận biết được những cái gì đúng, cái gì sai và chấp hành đúng chính sách pháp luật.
Đây là xã Dân Tiến, một trong những xã có khá đông đồng bào Mông sinh sống.
Chỉ vài năm trước, xã là một trong những địa bàn nóng vì có khá nhiều người dân đi theo tà đạo Dương Văn Mình.
Tổ chức bất hợp pháp.
Dương Văn Mình hoạt động trên địa bàn thì nó cũng làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội trên địa bàn.
Tuy nhiên thì trong cái thời gian vừa qua thì cũng được sự chỉ đạo của các cấp cũng như sự hỗ trợ của tỉnh, của huyện.
Thì địa phương thì cũng đã tuyên truyền vận động bà con nhân dân ký cái cam kết là không tin, không nghe và không theo cái tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Hiện nay thì trên địa bàn xã An Tiến thì cũng không còn hộ nào là tin, nghe và theo tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Kể từ ngày loại bỏ tà đạo ra khỏi bản làng, cuộc sống của bà con đã và đang trở lại dáng vẻ bình yên vốn có.
Đặc biệt, với sự hỗ trợ từ các chính sách của Đảng, Nhà nước trong phát triển kinh tế, xây dựng nông thôn mới, mà đời sống của người dân từng ngày đổi thay.
Hôm nay, đoàn công tác của huyện Võ Nhai tiếp tục ghé thăm gia đình ông Hoàng Văn.
Sùng, một trong những người từng là cốt cán của tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình ở xã Dân Tiến.
Kể từ ngày ký cam kết không tin, không theo tà đạo, ông Sùng tự tin hơn trong giao tiếp, không còn phải lẩn tránh ngại ngùng khi gặp các cán bộ công an hay cán bộ xã huyện.
Đặc biệt, ông còn được chính quyền địa phương hỗ trợ rất nhiều trong phát triển kinh tế.
Đảng, nhà nước rất quan tâm mà rất lo cho dân mình, sợ mình đói.
Ví dụ như bưởi đang trồng đây xung quanh vườn này.
Nó cũng cho một số đang dùng có thu hoạch, năm nay có thu hoạch rồi, sang năm nữa là chắc có bán.
Ngoài làm vườn, làm nương rẫy, ông Sùng còn tập trung phát triển chăn nuôi lợn.
Hiện nay đàn lợn của ông có khoảng 20 con. Đây cũng là mô hình kinh tế vững chắc để nâng cao thu nhập cho gia đình.
Với đồng bào dân tộc thiểu số, do cuộc sống còn nhiều khó khăn vất vả.
Trình độ nhận thức còn kém, nên ngoài việc vận động tuyên truyền, cùng ăn cùng ở cùng làm với bà con.
Thì việc nâng cao kiến thức pháp luật giúp bà con hiểu hơn về các chính sách của Đảng, nhà nước là rất quan trọng.
Thành xuất sắc nhiệm vụ được Đảng, quân đội giao cho. Rèn đức, luyện tài, đoàn kết, sáng tạo, xung kích xây dựng và bảo vệ Tổ quốc. Từ đó.
Xác định rõ trách nhiệm của bản thân trong việc rèn luyện, tu dưỡng phẩm chất đạo đức, lý tưởng cách mạng để phục vụ Tổ quốc và nhân dân.
Công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục pháp luật thì có vai trò rất quan trọng.
Là cầu nối để đưa chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước đến với mọi người dân.
Để từ đó thì nhân dân thực hiện tốt các cái chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nhận thức được cái tầm quan trọng đó, thời gian vừa qua thì huyện Võ Nhai đã triển khai đồng bộ, sâu rộng và đa dạng hóa về nội dung và hình thức một cách đơn giản, gần gũi.
Dễ hiểu nhất để người dân có thể tiếp thu kiến thức pháp luật, như là tổ chức các cái hội nghị tuyên truyền trực tiếp, sân khấu hóa, tuyên truyền lưu động và ứng dụng các cái chuyển đổi số trong công tác tuyên truyền.
Hiểu rõ được tầm quan trọng của việc nâng cao kiến thức pháp luật cho người dân, tránh bị các đối tượng xấu tiếp tục lừa đảo, dụ dỗ.
Nên công an huyện Võ Nhai còn thường xuyên trích quỹ mua TV, trao tặng một số hộ gia đình khó khăn từng theo tổ chức tà đạo Dương Văn Mình để bà con có thể tự tìm hiểu, theo dõi, nắm bắt được các vấn đề thời sự đang diễn ra trên cả nước.
Chỉ cần một chiếc điện thoại thông minh, có mạng internet, mọi người Mông trên địa bàn đều có thể nghe, hiểu.
Ngoài ra, với một cái nhấp chia sẻ đường link các bản tin thì mỗi người dân cũng dễ dàng tiếp cận và trở thành một tuyên truyền viên.
Mỗi một cái số đấy nó có một cái đường link, thì chúng tôi đã đưa những cái đường link đó vào các cái trang fanpage của công an các xã thị trấn, cũng như là phối hợp với lại các đoàn thể, các cơ quan ban ngành.
Ở trên địa bàn huyện như là trung tâm văn hóa thể thao của huyện để đưa lên đài phát thanh của huyện đến các xóm bản ở trên địa bàn huyện có thể nghe được.
Rồi hội phụ nữ, đoàn thanh niên của huyện thì là gửi vào các cái nhóm Zalo.
Bây giờ thì mỗi một cơ quan ban ngành đoàn thể đều có các nhóm Zalo và chỉ cần một nút nhấp chuột gửi cái đường link đấy đi.
Thì đã được chia sẻ rộng rãi trên các cái mạng xã hội như là Facebook.
Khi mà tôi sử dụng cái podcast đó thì sẽ hiểu biết hơn về pháp luật này.
Thứ hai là giúp cho bản thân nâng cao được cảnh giác đối với những tội phạm nguy hiểm, tội phạm lừa đảo trên mạng đấy.
Khi mà vào podcast đấy đọc thì cũng có rất là tiện lợi là khi mà mình ở nhà.
Mình cũng có thể truy cập và mình xem được.
Và không cần phải đến những cái.
Nơi hội nghị hay là gì mới biết mà mình có thể sử dụng điện thoại di động mình.
Mình truy cập mình xem tại nhà là đều được.
Từ những bài viết đơn giản, dễ nghe, dễ hiểu.
Vậy nên sau một thời gian mưa dầm thấm lâu.
Đồng bào đã bắt đầu thường xuyên theo dõi các bản tin trên Toàn dân Podcast.
Ngoài ra, kết hợp cùng với việc bám địa bàn, triển khai đa dạng các hình thức tuyên truyền khác.
Mà đến cuối năm 2022.
Trên địa bàn huyện Võ Nhai không còn người dân theo tổ chức bất hợp pháp Dương Văn Mình.
Bà con tập trung phát triển kinh tế.
Gìn giữ những phong tục tập quán tốt đẹp của dân tộc mình.
Có thể thấy với việc nâng cao kiến thức pháp luật cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Cùng sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương bằng nhiều hình thức.
Thì hiện nay ở Võ Nhai đã không còn người Mông theo tổ chức tà đạo Dương Văn Mình.
Bà con đã hiểu rằng.
Chỉ có lao động, tích cực tham gia phát triển kinh tế.
Thì mới có được cuộc sống yên vui trên chính mảnh đất quê hương mình.
Thôn bản mình.
Và ngôi nhà của mình.